Vào chiều ngày 26 tháng 10, sau 4 ngày xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã ra phán quyết cuối cùng đối với 16 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty AIC 10 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây là vụ án thứ ba bà Nhàn bị xử lý hình sự trong khi đang trốn truy nã.
Cuối năm 2022, với vai trò là chủ mưu vụ án vi phạm quy định về đấu thầu, đưa nhận hối lộ xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, bà Nhàn bị Tòa án Nhân dân Hà Nội tuyên phạt 30 năm tù.
Ở vụ án thứ hai đang điều tra, bà Nhàn cũng bị cáo buộc vi phạm đấu thầu tại Trung tâm Công nghệ Sinh học tp hcm.
Ngoài bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, còn 13 bị cáo khác cùng nhóm phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó, Nguyễn Hồng Sơn, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC bị tuyên phạt 7 năm tù.
Trương Xuân Loan, cựu trưởng ban quản lý dự án 3 công ty AIC bị tuyên phạt 5 năm tù.
Nguyễn Thị Thu Phương, cựu trưởng bộ phận thư ký tài chính công ty AIC.